Thưa quý vị, sự thay đổi thời tiết, nhất là khi trời nồm ẩm hoặc chuyển lạnh, là một trong những yếu tố phổ biến làm tăng nguy cơ mắc các bệnh về đường hô hấp.
Tại các bệnh viện đã ghi nhận sự gia tăng các bệnh như là cúm A, cúm B hay là viêm phổi.
Tại khoa bệnh nghề nghiệp Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội, trung bình mỗi ngày từ 20 đến 30 bệnh nhân đến khám với các triệu chứng của bệnh viêm đường hô hấp.
Trong đó ghi nhận các trường hợp mắc cúm A, cúm B và viêm phổi ở người cao tuổi.
Khi mà bé bị chảy mũi nhiều thì hút rửa mũi, với cả cho ho thì cho uống siro ho, nhưng mà chưa cho uống kháng sinh.
Khi mà thấy bé bắt đầu thở khó, nghe tiếng kêu lọc xọc thì mẹ bắt đầu đưa vào bệnh viện khám.
Phụ huynh cũng cần phải lưu ý các cái dấu hiệu nhận biết sớm ở các cái bệnh lý về đường hô hấp ở trẻ.
Ví dụ như là ho, khò khè hoặc là sốt thì nên đưa trẻ đến khám sớm để được chẩn đoán và điều trị cho bé.
Trong khi đó, tại các bệnh viện lớn như Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai, số lượng người già và trẻ em nhập viện cũng gia tăng.
Hiện tại thì chúng tôi tiếp nhận thì đa phần chưa có bệnh nhân nào có tình trạng nguy cấp đến tính mạng trong thời gian gần đây.
Nhưng cũng có những đối tượng mà nhạy cảm, ví dụ như phụ nữ có thai và người cao tuổi thì họ đã bị nhiễm cúm trong thời gian gần đây và họ có chỉ định phải nhập viện để theo dõi.
Khoa khám bệnh của Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận trung bình khoảng
Đến 4.500 bệnh nhi trên một ngày.
Và theo dự đoán trong thời gian tới, tình hình dịch COVID-19 sẽ diễn biến phức tạp do các biến thể mới của SARS-CoV-2 liên tục xuất hiện.
Trong khi thời điểm này thì nhiều bệnh truyền nhiễm liên quan đến đường hô hấp đang có nguy cơ bùng phát.
Các chuyên gia cảnh báo sẽ có nguy cơ dịch chồng dịch, vậy thì cần phải có những biện pháp chủ động như thế nào?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay là cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng thưa bác sĩ, thì thời điểm này cũng là thời điểm đông xuân thì thuận lợi cho các cái loại dịch bệnh truyền nhiễm có thể phát triển.
Và cái nguy cơ lây lan là đang hiện hữu.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là cơ sở y tế địa phương thì cần phải chuẩn bị phòng dịch bệnh như thế nào ạ?
Các bệnh nhân khi xuất hiện các tình trạng nhiễm trùng hô hấp thì chúng ta nên đến các cơ sở y tế để chúng ta xác định được cái căn nguyên.
Để chúng ta có được cái hướng điều trị cho nó cụ thể đối với từng cái mặt bệnh khác nhau.
Còn về phía dự phòng thì chúng ta vẫn phải đảm bảo cái việc là thứ nhất là chúng ta cũng.
Những người mà có các cái biểu hiện đường hô hấp ấy, thì nên đeo khẩu trang để tránh phát tán cái mầm bệnh cho những người xung quanh.
Và chúng ta vẫn nên duy trì cái khoảng cách giữa cái người có các cái triệu chứng đường hô hấp với cái người mà không có triệu chứng đường hô hấp để hạn chế cái nguy cơ lây nhiễm.
Và khi mà ở một địa phương có một cái dịch bệnh nào đó.
Ví dụ dịch bệnh cúm nó lưu hành thì chúng ta vẫn nên sử dụng các cái biện pháp ngăn ngừa lây truyền.
Ví dụ như chúng ta đeo khẩu trang, chúng ta giữ gìn khoảng cách, tránh tập trung đông người, chúng ta vệ sinh tay.
Đấy là những biện pháp phòng bệnh.
Hiện nay thì tại Việt Nam đã lưu hành các cái biến thể phụ mới của bệnh COVID-19.
Vậy thì bác sĩ có thể phân tích về đặc điểm của các biến thể phụ này ạ?
Vâng, cái Covid 19 là một cái căn nguyên mà nó rất biến đổi rất là mạnh mẽ.
Và nó thường xuyên nó xuất hiện các cái.
Biến thể khác nhau.
Thế thì cho đến bây giờ.
Thời điểm hiện tại thì.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng thông báo là có một số các cái biến thể mới của Covid.
Của SARS CoV 2.
Tuy nhiên là cho đến bây giờ các cái thông báo cũng đều nêu rõ là gì?
Mặc dù là các biến thể này nó thay đổi về cái đặc điểm kháng nguyên.
Tuy nhiên là và cũng như cái đặc điểm về lây truyền.
Tuy nhiên là chưa ghi nhận thấy cái tình trạng.
Nó gia tăng độc lực.
Thế cho nên là chúng ta vẫn theo dõi tiếp các cái diễn biến của cái biến thể này thôi.
Vâng, Tổ chức Y tế Thế giới thì cảnh báo là.
Bệnh Covid-19 thì vẫn còn có những cái nguy cơ tiềm ẩn lây lan.
Thế nhưng mà cái công tác tiêm chủng vaccine hiện nay thì.
Cũng còn đang rất thấp tại rất nhiều tỉnh thành phố.
Vậy thì bác sĩ có thể phân tích thêm về.
Cái vai trò của vaccine trong cái việc phòng bệnh COVID-19.
Trên thực tế điều trị chúng tôi cũng nhận thấy rằng là bây giờ cái số.
Cái ca mà diễn biến nặng.
Nó cũng xuống rất là thấp.
Tuy nhiên chúng ta vẫn ghi nhận là gì?
Những người mà người ta chưa tiêm vaccine hoặc là những người.
Mà có nhiều bệnh lý nền.
Có cái tình trạng miễn dịch nó kém.
Thì vẫn có thể có các diễn biến nặng và thậm chí tử vong.
Vì vậy cho nên tôi nghĩ rằng cái việc là.
Chúng ta tiêm các cái mũi tăng cường.
Các cái mũi bổ sung.
Cho những người mà có cái tình trạng bệnh nền nó kém.
Cái sức đề kháng nó yếu, miễn dịch kém.
Hoặc là những người có một số cái người mà do cái đặc điểm miễn dịch của người ta.
Mà người ta tiêm vaccine xong cái hiệu quả bảo vệ nó không cao.
Thì vẫn nên được tiêm bổ sung.
Trong thời điểm này thì mùa lễ hội cũng là cái mùa mà tập trung rất đông người đi lại rồi du xuân.
Đây cũng là cái điều kiện mà dễ lây lan các dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo bác sĩ thì ví dụ như là tại các nơi tập trung đông người hay là tại các cửa khẩu.
Thì cần phải có cái sự kiểm soát dịch bệnh như thế nào?
Hiện giờ nó vẫn phát sinh các cái biến chủng mới.
Tuy nhiên là cái độc lực của nó không gia tăng.
Thế cho nên là chúng ta vẫn cứ theo dõi sát các cái tình hình diễn biến trên thực tế.
Vẫn duy trì một cuộc sống trở về trạng thái bình thường và vẫn theo dõi sát cái tình hình diễn biến.
Nếu như có một cái sự biến động nào đấy về mặt dịch bệnh.
Thì chắc là.
Nhà nước cũng như là Bộ Y tế sẽ có những các cái điều chỉnh, các cái chỉ đạo để mà chúng ta đáp ứng.
Phù hợp với sự thay đổi của tình hình.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV hôm nay.